Mỗi khi xuôi dòng trên sông Cái Tàu thuộc xã Nguyễn Phích, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Người ta sẽ bắt gặp hình ảnh đôi bờ sông, những mảnh vườn xanh um tươi tốt nối dài.
Khoảng độ tháng 4, tháng 5 hàng năm thì màu xanh ấy sẽ lấp ló màu vàng, báo hiệu mùa dâu cái tàu đã tới.
Trước sân, ngoài vườn, đầu ngõ của nhà người dân nơi đây, đâu đâu cũng thấy dâu và dâu.
Nhà nào ít thì trồng đôi ba gốc để ăn.
Nhiều thì cả hectare.
Với cái vị chua chua, ngọt ngọt đến kỳ lạ ấy của trái dâu, cái tàu.
Đã nhanh chóng trở thành đặc sản danh tiếng của Cà Mau cho đến ngày hôm nay.
Nên những du khách thập phương thường gọi nơi đây với cái tên thân thương, Vườn quốc dâu Cái Tàu.
Vườn dâu Cái Tàu còn là nơi tiếp giáp với rừng tràm quốc gia U Minh Hạ. Nơi đây đã tồn tại qua cả thế kỷ với rất nhiều tình cảm, chất chứa của người dân phương Nam.
Từ lâu, địa danh Cái Tàu được mệnh danh là vương quốc của loài dâu, luôn trong tiềm thức của người dân U Minh.
Dâu cái tàu vừa là đặc sản, vừa là nét đặc trưng của địa phương.
Nói đến dâu cái tàu không chỉ nói đến một loại cây trái bình thường mà nó còn là tình cảm, là sự gắn bó sâu xa trong tâm khảm của mỗi người dân dành cho loại cây ăn trái này.
Nhiều người dân cố cựu ở đây cho biết, loài cây đã xuất hiện trên vùng đất này từ thời cha ông đi khai hoang lập địa.
Gần một thế kỷ trước, ngư dân đi biển phát hiện trên một hòn đảo ngoài khơi xa có loại cây cho trái lạ nên mang về đất liền trồng thử.

Không ngờ chúng lại hợp thổ nhưỡng vùng đất Cái Tàu, nên dần già họ nhân giống trồng rồi mở thêm diện tích.
Cứ thế cây dâu trở thành đặc sản gắn liền với cuộc sống của người dân nơi đây.
Ban đầu từng nhà trồng một vài cây và tăng thêm vài cây nữa.
Có những nhà trồng nhiều thì quy hoạch thành vườn để tiếp đón khách phương xa đến tham quan, thưởng ngoạn.
Đặc trưng của dâu cái tàu là trái lớn, mỏng vỏ, mọng nước, vị ngọt chua nhẹ.
Khi chín nó có màu vàng trông rất đẹp mắt.
Dâu cái tàu trổ bông vào cuối mùa đông, chín vào cuối mùa xuân, khi những cơn mưa đầu mùa bắt đầu nặng hạt.
Thời hoàng kim của dâu Cái Tàu khoảng từ năm 1990 trở về trước.
Ở xứ Cái Tàu hầu như nhà nào cũng trồng dâu và sản lượng hàng chục tấn trái mỗi năm.
theo tôi biết hầu đó đã trở thành trái lớn
Đầu tiên đó là bẻ dâu là chưa có cái vụ cân ký này nữa nè.
Mà người ta đong bằng cái thùng.
Cái thùng thiết hồi đó đựng dầu đó.
Rồi mới là khoét ra cái rồi đâm thùng thùng bán.
Sau lại đó mới có vụ là cân ký.
Cái nghề dâu đó cũng như là cái nghề chính.
Cái nghề sống chính ở cái Tàu.
Bởi vì là như lúc mà tôi còn nhỏ đó thì ông già đó.
Ổng chở dâu đi lên miệt Vĩnh Lợi rồi trên á.
Bạc Liêu đó.
Rồi ông đổi lúa.
Ở đây bị không có làm ruộng.
Đem dâu đi đổi lúa.
Cái xứ Cái Tàu mình thì nó gắn liền với cái tên dâu.
Chắc là nó có đâu có hàng trăm năm gì rồi.
Của các cụ ngày xưa trồng ở các cái kinh phía bên dọc theo sông Cái Tàu.
Nó nhiều đến mức mà bây giờ những người bây giờ người ta còn nói là.
Những cái tàu mà chở ngày xưa đó hoặc là những cái thuyền này.
Người ta chở không hết.
Rồi người ta phải bỏ lại.
Tức là nó coi như là nó ngập ngập xuồng hết rồi đó.
Cây dâu thuộc thân gỗ có tán, tuổi đời cao.
Nếu đến Cái Tàu, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp những gốc dâu hàng chục năm tuổi.
Những lão nông nơi đây còn lý giải rằng.
Có lẽ vì điều kiện tự nhiên, nơi hải đảo sóng to bão lớn.
Nên cây dâu không đơm hoa kết trái từ ngọn với cành.
Mà phát triển ở gốc.
Và thân cây.
Bao nhiêu quả cùng nhau đu bám vào một chùm.
Treo lủng lẳng trên thân cây vững chắc, nhìn thật lạ mắt.
Mà lạ hơn nữa là dâu cái tàu cho quả sai.
Sai chi chít chùm này ôm vào thân cây liền.
Có chùm khác tựa vào.
Cứ thế ôm lấy nhau.
Lúc còn non quả dâu cứng vỏ màu xanh.
Đến khi chín thì vỏ mỏng đi, nhẵn bóng và chuyển màu vàng ống.
Như tôi biết ở đây thì.
Cũng trên 70 năm đó.
Có rồi thì nói chung là ở đây là đa số là trồng dâu hết.
Bởi vì người ta kêu vườn dâu cái Tàu mà.
Nhưng mà nó có cái đặc biệt á, là khoảng.
Đi ra khoảng 4 cây số.
Trở quay lên cũng 4 cây số.
Thì vỏn vẹn khoảng 7-8 cây số vùng này đó là trồng dâu được.
Còn các nơi thì trồng cũng được.
Người ta thấy cũng trồng ngon hen, nhưng mà đem về trồng thì lại là.
Nó đẹp, nó không có trái.
Thành ra nó có cái đặc biệt là ngay cái vùng này.
Còn trước đây thì nó không ít có cái giống dâu xanh này.
Dâu vàng, dâu bản xứ đó.
Thì tới mùa đó là đỏ cây hết trơn mà nó sai mà nó ăn rất là ngọt.
Với những đặc trưng vốn có, nên từ lâu dâu Cái Tàu đã trở nên nổi tiếng.
Nhưng điều thích thú nhất vẫn là những chùm dâu chín vàng đông đưa theo những tia nắng xuyên qua kẽ lá.
Dưới tán những gốc dâu hàng chục năm tuổi là nơi nghỉ mát, dã ngoại lý tưởng cho du khách.
Nhất là vào dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 hàng năm.
Vào thời điểm này, những năm gần đây khách đến tham quan, du lịch tại các vườn dâu rất đông.
Từ xưa đến nay thì đã nghe vườn dâu Cái Tàu nó rất là nhiều rồi.
Nó đặc trưng thì miền đất của U Minh mà nhất là của Cà Mau.
Nên thường thường vào cái mùa dâu chín thì tụi em thì tụ tập bạn bè trở về.
Về thăm vườn dâu một lần.
Thì đi đến vườn dâu thì cảm giác thấy không khí là rất là trong lành, thoải mái nữa.
Giống như mình tìm về nguồn vậy đó.
Mỗi lần du khách đến với miền Tây, không thể bỏ qua điểm đến của vườn dâu Cái Tàu.
Một địa điểm tham quan lý tưởng trong hành trình khám phá Cà Mau.
Nơi đây còn mang đậm nét đặc trưng vốn có của nền văn hóa sông nước Cà Mau.
Ghé thăm Cà Mau là nhất định phải ghé thăm vườn dâu Cái Tàu.
Cảm nhận được cái tình đất, tình người nơi đây.
Một nơi đầy màu sắc, đầy hương vị, đầy chất dân giả.
và đầy tình cảm sâu đậm của con người miền Tây.
Tình cảm của người người đất của U Minh thì rất là thấm đượm.
Nếu hẹn là dịp sau thì có dịp nào đó em sẽ rủ bạn bè, bà con.
Thì đến vùng đất U Minh để thăm viếng một lần nữa khi trở lại.
Những gương mặt hớn hở thích thú của du khách, từ người lớn đến trẻ.

Dưới rặng dâu triệu quả, cả nhà quây quần nghe đơn ca tài tử, thư giãn.
Như trút hết những mệt mỏi lo toan sau những ngày lao động mệt nhọc.
Từ điều kiện về tài nguyên thiên nhiên hấp dẫn đã chiếm được tình cảm của du khách.
Đây cũng là bước đột phá mới cho du lịch cộng đồng ở U Minh phát triển.
Chúng tôi sẽ là tuyên truyền vận động nhân dân đó.
Tái tạo lại cái vườn dâu cải tàu để làm du lịch.
Tạo công ăn việc làm cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ xây dựng một cái câu lạc bộ đờn ca tài tử của xã.
Trong cái quá trình bà con ta đến đây, người ta chiêm ngưỡng về vườn dâu.
Thì cũng có lời ca tiếng hát để cho bà con người ta thoải mái về mặt tinh thần.
Và đồng thời đó thì cũng tạo cho anh chị em tài tử của địa phương nhà và gửi đến những cái lời ca tiếng hát.
Để cho du khách đến đây thấy được cái tình cảm của con người quê hương Cái Tàu đối với du khách.
Một cái tình cảm rất đặc biệt và cái thân thương của miệt vườn.
Trở lại thời gian trước đó không lâu.
Tùy dâu cái tàu là đặc sản nổi tiếng của Cà Mau.
Nhưng người dân Cái Tàu vẫn chỉ duy trì diện tích hiện tại.
Họ lo thị trường tiêu thụ, lo cung vượt cầu nên không mở rộng.
Mùa nào thức nấy, có quả đủ ăn cho con cháu và người dân địa phương thăm thú là được.
Bởi vậy phải đợi mùa dâu đến chúng ta mới có dịp thưởng thức dâu cái tàu.
Mặt khác, cây dâu thời điểm trước đây giá trị kinh tế chưa cao.
Nhiều nhà vườn không mặn mà nên phá bỏ.
Một phần do theo xu hướng chuyển dịch nuôi tôm cua có thu nhập quanh năm.
Tuy vậy nhưng vẫn còn một số nhà nông vẫn nặng tình, nặng nghĩa với cây dâu cái tàu.
Mặc dù cả năm cũng chỉ trông chờ vụ dâu ra trái để có thêm thu nhập.
Đắng lòng hơn, khi thời tiết không thuận lợi thì cây dâu bị thất mùa.
Những người chủ vườn lại mang nặng những suy tư, trăn trở.
Thì hiện nay thì nó rất là khó do cái thời tiết nó bất thường.
Cho nên cái khâu mà mình tưới tiêu là rất là khó.
Bởi vì đây là cái vùng mặn cho nên mình muốn giữ lại.
Thì phải bây giờ là phải.
Giữ nước ngọt thì phải là gia cố bờ bao, đảm bảo nước mặn đừng cho nó xâm nhập.
Thì do đó mà mình trồng mới có hiệu quả.
Trước đây có nghĩa là cái vườn dâu, những cái vườn dâu gốc đó thì hiện nay nó cũng hạn chế rất nhiều rồi.
Do mình chuyển dịch cơ cấu, có nghĩa là khi mà sản xuất nông nghiệp.
Rồi nuôi tôm, cho nên có đôi khi bà con đưa nước mặn vô.
Rồi từ đó nó ảnh hưởng đến cái chất lượng của cây dâu.
Cho nên đến thời điểm hiện tại thì dâu cải tàu mà dâu gốc ngày xưa đó.
Thì còn rất là ít.
Giờ đây, từ một loại cây tưởng chừng như vô giá trị.
Thì vườn dâu trở thành điểm đến có sức hút lớn với rất nhiều du khách.
Những chủ vườn dâu bắt đầu chăm chút hơn với vườn dâu của mình.
Để gắn với các hoạt động trải nghiệm du lịch và từng bước có hiệu quả cao.
Thì bây giờ cũng tiếp tục mở rộng thêm hết cái vườn hiện tại 3 hecta đó.
Thì nói chung là cũng mở rộng rồi trồng mới thêm.
Để tạo thành cái khu du lịch vườn dâu là lớn.
Thật ra dâu cái tàu bà con mình trồng là chủ yếu là phát triển du lịch.
Tại vì khi người ta đến người ta tham quan.
Rồi sau đó là người ta sẽ mua về một vài ký.
Thì nói chung là quan điểm của bà con mình cũng không phải trồng dâu là để bán.
Như trồng dâu để cho bà con đến, du khách phương xa đến ngắm.
Rồi cũng như là tạo được cái không khí cho bà con, rồi giới thiệu về U Minh của mình.
Để góp phần duy trì và bảo tồn vườn dâu Cái Tàu.
Vốn tồn tại gần thế kỷ qua.
Người dân U Minh đã bắt đầu ra sức gầy giống.
Vung trồng để cho khách vào vườn tham quan, tự tay hái dâu.
Những vườn dâu như thế dần dà phát triển và cho trái.
Hiện nay, những vườn dâu Cái Tàu không chỉ là điểm du lịch sinh thái hấp dẫn du khách gần xa.
Mà còn giúp chủ vườn sống lại thời hoàng kim.
Thì hiện nay qua quá trình vận động thì anh em chúng tôi cũng đã đến từng hộ dân.
Rồi khảo sát cái nhu cầu của bà con.
Cũng như là triển khai cho bà con về cái nội dung.
Mà mình khôi phục, mình phục dựng lại cái vườn dâu Cái Tàu.
Thì qua bà con cũng thống nhất rất cao và cũng đã tiến hành trồng.
Thì đến thời điểm hiện nay thì diện tích dâu cải tàu trên địa bàn xã thì trên 75 hecta.
Ông Trần Thanh Liêm ở ấp 10 xã Nguyễn Phích, huyện U Minh.
Là một lão nông luôn tâm huyết bảo tồn lại vườn dâu Cái Tàu.
Và gắn với lợi thế phát triển du lịch cộng đồng nơi đây.
Năm nay, lão nông này đã ngoài 70 tuổi, nhưng ông vẫn tìm tòi.
Học hỏi cách làm du lịch cộng đồng.
Trên đồng đất U Minh.
Với khoảng 7 hectare đất sản xuất, ông Liêm cải tạo 4 hectare làm du lịch cộng đồng.
Còn lại giữ đất trồng tràm.
Điểm nhấn khu du lịch này là cây ăn trái chủ yếu là cam, quýt, mít, bưởi để có trái quanh năm.
Nhưng điều ông tâm huyết nhất là trồng lại hàng trăm gốc dâu cái tàu.
Chính vườn dâu ông Liêm hiện nay đã tạo được nguồn cảm hứng cho bà con lân cận.
Cùng nhau khôi phục lại loài dâu cái tàu vốn nổi tiếng xưa nay.
Dâu cũng là một loại sản phẩm.
Nó gắn liền với tên tuổi ở đây rồi.
Nếu chúng ta phát triển được thì vừa có thị trường.
Nhưng mà cũng vừa có một cái môi trường để mà chúng ta tạo ra một cái dịch vụ du lịch.
Thì đó cũng là cái nguồn để mà chúng ta lo cuộc sống.
Bà con ở đây cũng bắt đầu làm theo rồi.
Và tôi thấy rằng đây là một cái rất là tốt.
Mà nó cũng tạo ra cái hiệu ứng, bà con người ta tin rằng sẽ làm được.
Với mục tiêu cho việc xây dựng cộng đồng làm du lịch.
và bảo tồn các sản vật cuối cùng

Trong đó có loài dâu cái tàu.
Thì sẽ làm ra các sản phẩm đặc trưng nhằm phục vụ cho du khách thập phương.
Giờ đây đã qua rồi cái chuyện trăn trở của nhà nông nơi đây về cây dâu mất mùa.
Những người nông dân quyết gìn giữ sản vật xưa của ông bà tổ tiên.
Tôi chợt nhận ra rằng.
Lẫn khuất và dung dị với những điều đơn giản nhất là mùa dâu sẽ còn oàn trái.
Nếu vẫn còn những con người tâm huyết như ông Liêm.
Mặc cho phèn mặn, mặc cho cuộc đời.

Đúng vậy, khi tôi trên đường về càng xa.
Nhưng vẫn còn giọng vang những tiếng đờn ca tài tử trong giữa vườn dâu.
Thì tôi nghĩ rằng.
Hồn đất, hồn người, tình người xứ sở vẫn ở đó.
Ngày vàng gió đau thương, gió đùa qua lá xuân
Chàm xanh bao la.
Là bao ân tình.
Rộng nhìn trăng sáng lung linh.
Xua tan bóng tối một thời đã qua.
Hương chàm ngang ngát ngàn hoa.
Sóng thùng cũng ga.
Đời hân hoa.